Bộ Y tế cho biết là tính đến nay cả nước đã chữa khỏi cho 824.806 bệnh nhân mắc COVID-19.
Tổng số liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm là hơn 83 triệu liều.
Sở Y tế Hà Nội vào tối qua thông báo là thành phố vừa ghi nhận thêm 62 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong đó có 12 ca trong cộng đồng, 47 ca trong khu cách ly và 3 ca trong khu vực phong tỏa.
Các ổ dịch phức tạp vẫn liên tiếp ghi nhận ca mắc mới và nhiều người đã phát hiện dương tính từ dấu hiệu ho sốt.